Thưa quý vị, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023 diễn ra từ ngày hôm nay ngày 27 tháng 6 đến ngày 30 tháng 6.
Cả nước có 1.025.000 thí sinh đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông, nhiều hơn năm ngoái là khoảng 24.000 em.
Và theo kế hoạch thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023, vào 14 giờ chiều nay, các thí sinh đã có mặt ở phòng thi.
Để làm thủ tục dự thi, kiểm tra thông tin và điều chỉnh sai sót nếu có.
Nhằm bảo đảm an ninh an toàn kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Công an các tỉnh thành trên cả nước đã xây dựng và triển khai các kế hoạch, phương án cụ thể chi tiết.
Theo đó, công an thành phố đã phân công nhiệm vụ cho công an các đơn vị có liên quan và công an quận, huyện, thị xã.
Theo chức năng nhiệm vụ triển khai công tác bảo vệ an ninh an toàn các kỳ thi.
Theo kế hoạch bảo vệ các kỳ thi, công an quận, huyện, thị xã chịu trách nhiệm toàn diện về công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Và phòng chống cháy nổ tại các địa điểm thi trên địa bàn, phân công cán bộ làm nhiệm vụ tại các điểm thi đủ quân số.
Đúng quy chế thi theo đề nghị của trưởng điểm thi.
Đồng thời, lực lượng công an phối hợp với phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện, thị xã kiểm tra công tác chuẩn bị cơ sở vật chất.
Phục vụ kỳ thi, lắp đặt camera giám sát, phòng bảo quản đề thi, bài thi, bố trí tủ chứa đề thi, bài thi đảm bảo an ninh an toàn.
Xác định công tác bảo đảm an ninh an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng, có ý nghĩa quyết định.
Lực lượng công an trên cả nước từ tỉnh đến cơ sở đã chủ động triển khai tốt các mặt công tác, tăng cường lực lượng phương tiện, biện pháp hỗ trợ ngành giáo dục.